Tại tỉnh Tây Ninh đã diễn ra lễ khánh thành nhà máy chế biến rau củ quả Tanifood có tổng vốn đầu tư hơn 1.700 tỷ đồng.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và nhấn nút khánh thành nhà máy.
Có tổng vốn đầu tư 1.780 tỷ đồng, được xây dựng trên diện tích 15 hectare, Tanifood được đánh giá là nhà máy chế biến nông sản quy mô số 1 Việt Nam.
Dây chuyền công nghệ hiện đại đẳng cấp quốc tế với công suất 60.000 tấn thành phẩm mỗi năm, Tanifood sẽ chế biến tất cả các loại trái cây, rau củ với nhiều hình thức.
Vừa xuất khẩu tươi, vừa làm đông lạnh, sấy, cô đặc và nước ép đóng chai, đạt tiêu chuẩn quốc tế, xuất khẩu sang thị trường các nước Mỹ, châu Âu, Hàn Quốc, Nhật Bản và Australia, cũng như phục vụ thị trường nội địa.
Việc vận hành nhà máy góp phần giảm thiểu tình trạng đổ bỏ nông sản vì giá rẻ, rủi ro từ thương lái, đồng thời giúp nâng cao giá trị nông sản Việt Nam và cải thiện đời sống, thu nhập cho người nông dân tỉnh Tây Ninh nói riêng và các tỉnh thành phía Nam nói chung, đồng thời cũng góp phần xây dựng thương hiệu cho trái cây Việt Nam.